Thưa quý vị, thời gian qua, nhiều doanh nghiệp Việt đã lúng túng khi xin cấp CE và FDA để xuất khẩu khẩu trang.
Sang thị trường EU và Mỹ. Cánh cửa cho vải thiều Việt Nam và Trung Quốc năm nay được dự báo sẽ khá hẹp.
Đáng chú ý, những doanh nghiệp dưới chuẩn cho vay sẽ không được ngân hàng hỗ trợ chế độ ưu đãi.
Cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19. Sau đây là nội dung chi tiết.
Theo Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xuất khẩu vải thiều của Việt Nam có thể gặp khó trong bối cảnh Trung Quốc cũng được mùa lớn.
Thời gian thu hoạch giữa hai nước lại gần nhau, trong khi dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Năm nay, khoảng 70% lượng vải tươi chính vụ của Trung Quốc được thu hái từ trung tuần tháng 6 đến cuối tháng 7.
Không lệch quá nhiều so với mùa vải thiều Việt Nam. Sản lượng vải thiều Trung Quốc ổn định, nguồn cung tăng.
Trên thế giới, chỉ số đồng đô la Mỹ đứng ở mức 99,773, giảm 0,13.
Các dữ liệu kinh tế không khả quan đã khiến đồng đô la Mỹ giảm mạnh.
Ảnh hưởng tới tỷ giá đô la Mỹ tại Việt Nam.
Các ngân hàng thương mại điều chỉnh giá trao đổi đô la Mỹ trái chiều nhau.
Tỷ giá trung tâm cặp đồng tiền Việt Nam đồng đô la Mỹ giảm 7 đồng so với mức công bố trước.
Tại các ngân hàng, tỷ giá đô la Mỹ tiếp tục giảm.
Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ ở mức 23.220 đến 23.430 đồng một đô la Mỹ.
Ngang giá cả chiều mua và chiều bán.
Đồng đô la Mỹ trao đổi trên thị trường tự do giảm 10 đồng một đô la Mỹ.
Giao dịch mua bán quanh mốc 23.370 đến 23.420 đồng một đô la Mỹ.
Theo Ngân hàng Nhà nước, lãi suất tiền đồng giao dịch giữa các ngân hàng trên thị trường.
Liên ngân hàng trong 2 tuần đầu tháng 5 giảm nhẹ 0,1 đến 0,5% so với cuối tháng 4.
Lãi suất bình quân liên ngân hàng kỳ hạn qua đêm.
Còn 1,97 một năm, một tuần còn 2,18 một năm.
2 tuần còn 2,29% một năm, một tháng còn 2,68% một năm.
3 tháng 3,66% một năm, 6 tháng 4,06% một năm và 9 tháng 5,09% một năm.
Doanh số giao dịch tăng ở các kỳ hạn.
Lãi suất qua đêm ở mức 34.649 tỷ đồng, 3 tháng 2.221 tỷ đồng và 6 tháng là 112 tỷ đồng.
Giá vé máy bay đã nhanh chóng hạ nhiệt sau khi Thủ tướng Chính phủ đồng ý khôi phục.
Hoạt động vận tải hàng không trong nước trở lại bình thường.
Trên đường bay tp hcm Hà Nội, giá vé khứ hồi tháng 5 và tháng 6.
Ở mức trên 1 triệu đồng, bao gồm cả thuế phí.
Vietjet Air đang có mức giá vé tốt nhất là 1,78 triệu đồng.
Giá vé cao nhất là của Vietnam Airlines, khoảng hơn 1,3 triệu đồng.
Giá vé khứ hồi từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh đang dao động trong khoảng từ 1 triệu đến 2,6 triệu đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo nghị định quy định về tuổi nghỉ hưu.
Và điều kiện hưởng lương hưu, trong đó Bộ đề xuất lộ trình điều chỉnh tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, quy định về nghỉ hưu ở tuổi cao hơn.
Đang được thực hiện theo Nghị định số 53 ngày 29 tháng 5 năm 2015 của Chính phủ.
Việc nghỉ hưu ở tuổi cao hơn đang được áp dụng đối với cán bộ công chức nữ.
Giữ 10 nhóm chức vụ, chức danh của các ban Trung ương Đảng, Quốc hội, người đứng đầu cấp bộ.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp đã lúng túng khi muốn xin cấp chứng nhận CE và FDA.
Là những tiêu chuẩn để xuất khẩu trang sang EU và Mỹ.
Thắc mắc về tổ chức có thẩm quyền cấp chứng nhận liệu có được nước nhập khẩu chấp nhận hay không?
Đang là nỗi lo của nhiều doanh nghiệp.
Các nhà sản xuất có sản phẩm thỏa mãn các quy định của EU có thể xin cấp ce.
Ở bất cứ nước thành viên EU nào.
Nhà sản xuất cũng có thể tự đánh giá và dán CE nhưng phải chịu trách nhiệm về tuyên bố của mình.
Đối với thị trường Mỹ, sản phẩm thuộc dạng liệt kê của FDA mới phải đăng ký FDA.
Còn trong các tài liệu của FDA không viện dẫn bất cứ một tiêu chuẩn nào.
Bộ Công Thương đã báo cáo chính phủ cho phép lùi thời gian sửa đổi biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Trong thời điểm hiện nay.
Trước đó, khi xây dựng các kịch bản cho biểu giá điện sinh hoạt, Bộ Công Thương đề nghị lấy phương án.
Giá điện sinh hoạt bao gồm 5 bậc thang thay vì 6 bậc thang như hiện nay.
Bộ Công Thương đã có báo cáo gửi Thủ tướng Chính phủ cho phép lùi thời gian báo cáo phương án sửa đổi.
Biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt trong thời điểm hiện nay.
Sau khi dịch covid mười chín được kiểm soát, Bộ Công Thương sẽ báo cáo phương án sửa đổi biểu giá bán lẻ điện sinh hoạt.
Để tổng hợp vào cơ cấu biểu giá bán lẻ điện.
Sau hơn một tháng triển khai thông tư 01/2020 của Ngân hàng Nhà nước về thực hiện cơ cấu lại thời gian trả nợ.
Miễn giảm lãi phí, giữ nguyên nhóm nợ nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Nhiều khách hàng phàn nàn không vay được nguồn vốn từ ngân hàng.
Theo Ngân hàng Nhà nước, các tổ chức tín dụng phải xem xét kỹ việc chứng minh thiệt hại của doanh nghiệp do covid mười chín.
Căn cứ vào dòng tiền, doanh thu và kết quả kinh doanh.
Cái khó là nhiều doanh nghiệp chưa chứng minh được với các tổ chức tín dụng.
Trường hợp doanh nghiệp không đủ điều kiện vay vốn, nghĩa là dưới chuẩn, thì không thể được ngân hàng hỗ trợ.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
vào lúc hai mươi h mười năm các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân